Tình hình căng thẳng tại khu vực Biển Đỏ đang khiến cộng đồng quốc tế ngày càng lo ngại.
Vào tối ngày hôm qua, lực lượng Houthi ở Yemen đã tiến hành các cuộc tấn công bằng tên lửa.
Nhằm vào hai tàu Mỹ ở Vịnh Aden và theo tuyên bố của lực lượng này thì các đòn tấn công là chính xác.
Phát biểu trên kênh truyền hình vệ tinh Al-Masirah do lực lượng Houthi điều hành.
Người phát ngôn của Houthi Yahya Sarina nêu rõ, lực lượng hải quân của Houthi đã thực hiện.
Hai cuộc tấn công quân sự có hiệu quả nhằm vào hai tàu Mỹ ở Vịnh Aden.
Bên cạnh đó, Houthi còn thực hiện một số cuộc tấn công khác bằng tên lửa hải quân.
Và các cuộc tấn công này đều chính xác và trực diện, nhưng không nêu rõ thiệt hại hoặc thương vong.
Cuộc tấn công mới của Houthi và hai tàu Mỹ này đã nâng tổng số vụ tấn công của lực lượng này.
Trong 24 giờ qua lên 4 cuộc. Trước đó là cuộc tấn công một tàu của Anh khiến tàu này bị chìm hoàn toàn.
Và cuộc tấn công máy bay Mỹ trên không phận thành phố Hodeida của Yemen.
Cùng ngày 19 tháng 2, kênh truyền hình vệ tinh Al-Masirah của lực lượng Houthi ở Yemen đưa tin.
Liên quân Mỹ-Anh đã tiến hành cuộc không kích vào khu vực Al-Zabana, thành phố cảng Hodeidah của Yemen.
Song không cung cấp thêm thông tin chi tiết hoặc con số thương vong.
Còn trên đất liền thì quan ngại về tình hình tại Rafah đã được đưa vào hội nghị ngoại trưởng.
Liên minh châu Âu EU ở thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Các nhà ngoại giao của EU đã kêu gọi Israel không nên tiến hành chiến dịch quân sự.
Tại Rafah, cho rằng động thái này sẽ gây ra thảm họa cho khoảng 1,5 triệu người tị nạn.
Đang nương náu ở thành phố phía nam dải Gaza này.
Ngoại trưởng các nước EU nhấn mạnh việc tiến hành một cuộc tấn công vào Rafah sẽ có hậu quả thảm khốc.
Kêu gọi Israel tôn trọng luật nhân đạo quốc tế, đồng thời thiết lập lệnh ngừng bắn nhân đạo.
Cho phép người tị nạn trở về nhà tại phía bắc Gaza.
Đại diện cấp cao EU phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell cho hay.
Trong số 27 quốc gia thành viên của khối.
Đã nhất trí yêu cầu tạm ngừng bắn ngay lập tức vì mục đích nhân đạo.
Để dẫn đến lệnh ngừng bắn bền vững, thả con tin vô điều kiện và hỗ trợ nhân đạo cho dải Gaza.
Trong khi đó, Liên Hợp Quốc cũng cảnh báo hậu quả tồi tệ nếu Israel mở rộng chiến dịch quân sự ở Rafah. Currently an extension of.
Một cuộc tấn công như vậy vào thời điểm này sẽ gây ra thảm họa nhân đạo.
Hiện có hơn 1 triệu người đang sống trong cảnh bị nhồi nhét trong các khu nhà tạm và lá nhựa ở Rafah.
Với điều kiện y tế đặc biệt đáng lo ngại.
Hàng viện trợ đến khu vực là không đủ, việc phân phối ngày càng khó khăn hơn.
Chúng ta cũng phải thừa nhận thực tế rằng ngoài tình hình xung đột, an ninh cũng bất ổn do nạn cướp bóc.
Hiện giao tranh vẫn tiếp diễn ác liệt tại Gaza, đặc biệt tại các khu vực Khan Yunis và Deir al-Balah.
Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc cho hay.
Israel duy trì các đợt tấn công cường độ cao cả bằng đường bộ, đường không và đường biển nhằm vào Gaza.
Trong khi trong 2 ngày qua, các nhóm vũ trang người Palestine.
Cũng phóng hàng chục quả rocket vào Israel.
Chương trình Lương thực Thế giới WFP đã đưa ra lời cảnh báo về một cuộc khủng hoảng di rời.
Đang diễn ra ở Sudan khiến cho hàng nghìn gia đình phải tới Cộng hòa Sát và Nam Sudan hàng tuần.
Với ít nhất là 25 triệu người đang phải đối mặt với nạn đói và suy dinh dưỡng ngày càng gia tăng.
Xung đột kéo dài 10 tháng giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF.
Đã tàn phá đáng kể cơ sở hạ tầng của đất nước, dẫn tới gia tăng cảnh báo về nạn đói.
Cũng như khiến hàng triệu người phải di rời.
Theo WFP, có khoảng 18 triệu người dân Sudan đang bị mất an ninh lương thực nghiêm trọng.
Và khoảng 3,8 triệu trẻ em dưới 5 tuổi bị suy dinh dưỡng.
Trong một báo cáo mới đây, Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc.
Cũng vừa bày tỏ sự quan ngại sâu sắc về quy mô di dời ở Sudan do xung đột lan rộng.
Và đây được đánh giá là cuộc khủng hoảng di rời ở quy mô lớn nhất thế giới.
Tại cuộc họp của Ban điều hành Liên bang Đảng Dân Chủ Cơ đốc giáo Đức CDU vừa diễn ra.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen, thành viên của CDU.
Đã tuyên bố sẽ ứng cử nhiệm kỳ chủ tịch EC lần thứ hai.
Bà Ursula von der Leyen, 65 tuổi, nhậm chức chủ tịch EC từ tháng 12 năm 2019.
Cho đến nay, nhiệm kỳ của bà chủ yếu được định hình bởi cuộc khủng hoảng COVID-19.
Và cuộc xung đột tại Ukraine.
Theo các cuộc khảo sát hiện tại, rất có thể là bà von der Leyen sẽ tiếp tục.
Đảm nhiệm cương vị Chủ tịch EC một nhiệm kỳ nữa.

CDU đã đề cử bà làm ứng cử viên hàng đầu của đảng này.
Trong cuộc bầu cử châu Âu sắp tới.
Vị trí Chủ tịch EC phải được bổ nhiệm sau cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu EP vào tháng 6.
Và theo quy định thì ứng cử viên thuộc đảng có kết quả bầu tốt nhất sẽ được bổ nhiệm vị trí này.
Giới chức Pháp cho biết lực lượng cứu hỏa đã kiểm soát được vụ hỏa hoạn xảy ra.
Tại nhà máy sản xuất pin li vào ngày 17 tháng 2 vừa qua.
Tại thị trấn Vie, phía bắc thành phố Toulouse của nước này.
Vụ hỏa hoạn bùng phát tại nhà kho của tập đoàn tái chế Pháp S-Nam ở Viviers.
Vào thời điểm xảy ra vụ cháy, trong kho có khoảng 900 tấn pin li.
Lực lượng cứu hỏa đã có mặt tại hiện trường sau khi hỏa hoạn xảy ra.
Và phải mất 2 ngày để khống chế đám cháy.
Theo nhà chức trách thì hiện ngọn lửa vẫn âm ỉ bên trong nhà kho.
Và một nhóm gồm 5 lính cứu hỏa vẫn túc trực tại hiện trường.
Nhằm tránh nguy cơ đám cháy bùng phát trở lại.
Nhà chức trách và lực lượng cứu hộ khẳng định không có nguy cơ về ô nhiễm không khí.
Và hiện tập đoàn S5 vẫn chưa đưa ra bình luận về vụ việc.
Pin li có vai trò quan trọng trong các thiết bị điện như là điện thoại hay là ô tô điện.
Tuy nhiên, loại pin này lại chứa các vật liệu dễ cháy nổ khi tiếp xúc với nhiệt độ cao.
Ủy ban châu Âu EC đã chính thức tiến hành các thủ tục tố tụng.
Đối với nền tảng truyền thông xã hội TikTok của công ty ByteDance.
Theo đạo luật dịch vụ kỹ thuật số DSA nhằm đánh giá xem.
Nền tảng này có hành động mạnh mẽ để bảo vệ trẻ em hay không.
EU cho biết việc bảo vệ trẻ vị thành niên là ưu tiên thực thi hàng đầu đối với DSA.
Là một nền tảng tiếp cận hàng triệu trẻ em và thanh thiếu niên.
TikTok phải tuân thủ đầy đủ các quy định trong đạo luật này.
Đồng thời phải đóng vai trò đặc biệt trong việc bảo vệ trẻ vị thành niên trên không gian mạng.
Động thái trên đánh dấu cuộc điều tra thứ hai theo DSA.
Sau cuộc điều tra nền tảng truyền thông xã hội X của tỷ phú Elon Musk.
TikTok có thể sẽ phải đối mặt với mức phạt lên tới 6% doanh thu.
Toàn cầu nếu bị kết tội vi phạm các quy định của DSA.
DSA chính thức có hiệu lực từ ngày 25 tháng 8 năm ngoái, hướng tới cấm hoạt động quảng cáo.
Có chủ đích nhằm vào trẻ em hoặc dựa trên dữ liệu nhạy cảm như tôn giáo.
Giới tính, chủng tộc, quan điểm chính trị.
Những hành vi lừa người dùng cung cấp dữ liệu cá nhân trực tuyến cho các công ty cũng sẽ bị cấm.
Singapore sẽ yêu cầu các hãng hàng không có những chuyến bay khởi hành từ đảo quốc Sư Tử.
Sử dụng nhiên liệu hàng không bền vững.
SAF từ năm 2026. Yêu cầu được đưa ra sau khi Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO.
Đã đặt mục tiêu cho ngành hàng không đưa mức phát thải dòng carbon về không vào năm 2050.
Và SAF chính là chìa khóa để đạt được mục tiêu đó.
Theo Bộ Giao thông Vận tải Singapore, các hãng hàng không sẽ được yêu cầu sử dụng hỗn hợp.
Nhiên liệu máy bay có tỷ lệ 1% nhiên liệu hàng không bền vững SAF vào năm 2026.
Và tăng dần lên từ 3 đến 5% vào năm 2030.
Tuy nhiên, do SAF đắt hơn.
Từ 3 đến 5 lần so với nhiên liệu máy bay thông thường.
Nên Singapore sẽ thu một khoản thuế khác tùy thuộc vào khoảng cách di chuyển và hạng vé.
SAF dự kiến sẽ đóng góp khoảng 65% lượng giảm phát thải carbon.
Cần đạt cho mục tiêu phát thải dòng bằng không trước năm 2050.
Tuy nhiên, để thực hiện được mục tiêu chuyển đổi xanh nói trên.
Thì ngành hàng không thế giới sẽ phải vượt qua rất nhiều thử thách lớn.
bởi nguồn cung s a f vẫn còn rất hạn chế